một tuần trôi qua ban chuyên án vẫn chưa xác định được hung thủ của vụ án

Trên địa bàn huyện Cao Phong và huyện Tân Lạc vào hôm 5 tháng 9. Cơ quan điều tra đã cử thêm một mũi trinh sát đi rà soát các hiệu cầm đồ trên địa bàn toàn tỉnh và một mũi thì rà soát tất cả các hệ thống camera trên.

Sau khi phát hiện ra cái xe này, các đồng chí trinh sát cũng báo cáo về cái việc là phát hiện cái xe ở chỗ này.
Và không qua kiểm tra thì không thấy cái nạn nhân đâu.
Và chúng tôi thấy rằng là có khả năng là lúc này chúng tôi đánh giá là khả năng là đối tượng đã giết nạn nhân và cướp xe mang đi để tiêu thụ.
Qua cái xem xét ban đầu là chúng tôi thấy là cái xe này cái ghế lái nó bị bung bật ở cái chỗ cái sàn.
Tức là ghế rất là lỏng lẻo, chỉ còn cố định hai cái ốc vít ở cái chân ghế đằng sau thôi, còn hai cái ốc vít ở bên đằng trước là bị bung.
Chính vì như thế thì chúng tôi có những cái nghi vấn.
Thì nghi vấn như vậy thì chúng tôi đã trưng cầu là phòng PC.
Tư là về để mà khám nghiệm cái xe này và để thu lượm dấu vết.
Lực lượng kỹ thuật hình sự kết hợp với phòng hình sự công an tỉnh Hòa Bình và công an huyện Lạc Sơn đã tiến hành công tác khám nghiệm chiếc xe ô tô biển kiểm soát 29A.
Lúc này cơ quan điều tra đã ghi nhận nhiều dấu hiệu bất thường, đặc biệt phát hiện ghế trước của lái xe có dấu hiệu hư hỏng, xô lệch.
Như trước, ghế trước của nạn nhân bị gãy trục ở ghế.
Cơ quan điều tra nhận định khả năng hung thủ ngồi ở vị trí phía sau, xiết cổ nạn nhân.
Vì mình đã đánh giá ngay từ ban đầu lên, do vậy là mình thu được cái xe nó còn nguyên vẹn về cái bị những cái dấu vết hư hỏng.
Còn dấu vết đường vân thì lúc này là báo cáo đồng chí là gặp tương đối khó, bởi vì là có nhiều người đã sờ nắn vào cái xe.
Nên do vậy là dấu vết đường vân đã bị.
qua công tác khám nghiệm
Qua công tác khám nghiệm.
Chúng tôi đã phát hiện thấy phía trước bên phải của đầu xe ô tô của vùng ba đờ sốc có các cái vết trượt xước trong xe ô tô.
Tại vị trí hai chân phía trước của ghế lái là mối hàn bị bung ra.
Ghế xe ô tô ở trạng thái ngả ra phía sau.
Camera hành trình bị bẻ gãy.
Quá trình khám nghiệm chúng tôi xác định.
Tất cả các cái dấu vết trên đều là dấu vết hình thành mới.
Căn cứ vào dấu vết và cơ chế hình thành dấu vết, chúng tôi xác định.
Tất cả các cái dấu vết trên là đều do sự tác động ngoại lực rất mạnh.
Như vậy, vụ việc trên đã phản ánh rõ là có dấu hiệu của tội phạm.
Hay không? Kính mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình.
Sau khi khám nghiệm chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 29A62299 với những xáo trộn trên xe.
Do vậy mà cơ quan điều tra xác định rõ anh Nam chắc chắn đã bị sát hại.
Tuy nhiên, thi thể anh Nam hiện đang ở đâu? Và mục tiêu quan trọng lúc này là phải tìm ra đối tượng.
Thì ta mới có thể truy nguyên ra xác của nạn nhân được đối tượng đem cất giấu.
Tuy nhiên, đối tượng là ai?
Tại hiện trường là chiếc xe ô tô lại không có bất cứ dấu vết nào của hung thủ.
Khả năng cao là tiệm cầm đồ vẫn còn lưu giữ được chứng minh thư của đối tượng đã đặt xe.
Ghép lại các cái thông tin để chúng ta.
Khi mà cầm đồ phải có giấy chứng minh thư về nhân bản thân của mình, hiệu cầm đồ nó mới cho cắm.
Thế chính là xuống ở đấy thì ở hiệu cầm đồ người ta còn giữ được là cái bản chứng minh photo của cái đối tượng An này ở dưới đó.
Xem camera, trích camera về.
Thì cái tổ công tác là nói là cái người ở địa phương ở Lạng Sơn này.
Thì chúng tôi là cho cái tốp triển khai.
Để xem là cái xóm xã đấy là có cái con người đấy như thế hay không.
Trong thời điểm hiện nay thì nó dùng rất nhiều cái chứng minh thư giả.
Và nếu như mà không xác minh triệt để nhanh thì có thể là sẽ sang một cái người khác hoặc là một nhân thân khác.
Nó bất lợi cho công tác điều tra.
Chứng minh thư mà các đối tượng đặt tại tiệm cầm đồ tên là Bùi Văn An.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn, Hòa Bình.
Qua xác minh nhanh thì các trinh sát báo về cho ban chuyên án.
Đây là đối tượng không có công an việc làm ổn định, có biểu hiện nghiện hút ma túy, có thời gian làm việc ở dưới Hà Nội.
Tuy nhiên y không biết lái xe ô tô và hiện nay không có mặt tại địa phương.
Trong thời gian gần đây, đối tượng An hay tụ tập với một số đối tượng cũng là người ở xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn.
Nhưng đối tượng nào là đồng bọn của y trong vụ án giết người cướp tài sản lại là một bài toán cần tìm lời giải.
Song song với việc tìm hiểu di biến động của đối tượng nghi vấn, cơ quan điều tra còn cung cấp ảnh của đối tượng An.
Và một số đối tượng có nghi vấn trong một số cây xăng dọc đường đi từ Hòa Bình về Hà Nội.
Thì đã phát hiện tại cây xăng thuộc xã Quỳ Hậu, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 4 tháng 9.
Có 5 thanh niên điều khiển xe ô tô biển số 29A 62299 đến cây xăng mua nhưng không có tiền nên yêu cầu đổ.
200.000 đồng và đặt lại đăng ký xe. Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, thanh niên quay trở lại trả tiền và lấy lại đăng ký.
Khi cho nhân viên bán xăng nhận dạng qua ảnh, kết quả nhân viên đã nhận dạng được người lái xe tên là Hiền.
Trích xuất camera tại cửa hàng, cơ quan điều tra cũng đã thu được hình ảnh của Hiền xuống đổ xăng. Có nghĩa.
Tôi cũng không nhận rõ mặt anh ấy, nhưng mà tôi nghĩ là dáng anh ấy cao cao ròng ròng. Thì là tôi, tức là mặt thì lúc đấy là chỉ diễn ra có 1-2 phút thôi.
Thì tôi cũng chả nhớ rõ cái khuôn mặt của anh ấy, nhưng mà trong khi nhận dạng thì tôi cũng là người chỉ cho các anh ấy là đây chính là người xuống bơm xăng cho tôi.
Ban chuyên án yêu cầu khẩn trương giả soát thông tin về tất cả những người có tên là Hiền hiện đang tạm trú hoặc có hộ khẩu thường trú trước tiên tại huyện Lạc Sơn.
Sau đó trải ra toàn tỉnh Hòa Bình.
Tiếp tục xác minh sâu hơn nữa thì thông tin các trinh sát gửi về là địa bàn xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn.
Có một nghi can họ tên đầy đủ là Bùi Văn Hiền, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Y mới học lái xe công nông được 15 ngày.
Quá trình rà soát thì xác định là cái đối tượng mà đi cùng Ngô Văn An là chính là cái đối tượng lái xe.
Từ khi đổ xăng đến khi.
Mà cắm ký xe tại quận Thanh Xuân, Hà Nội thì chúng tôi rà soát toàn bộ là những cái thứ nhất lứa tuổi.
Và những người lái xe ô tô và cho các doanh nghiệp cũng như các gia đình tư nhân trên địa bàn.
Thì quá trình xác minh thì nổi lên đối tượng Bùi Văn Hiền.
Sau khi mà nổi lên đối tượng Bùi Hiền thì chúng tôi đã tiến hành dựng cái lý lịch của đối tượng này lên xác minh.
Đối tượng này thì cũng mới biết là lái xe trong khoảng 15.
mười năm ngày thôi
Chúng tôi đã lấy các hình ảnh của cái đối tượng này để tiến hành cho các cái trường hợp để tiến hành nhận dạng.
Mà cái chính ảnh nhận dạng là trường hợp cực kỳ quan trọng.
Nên chúng tôi mới đưa cái hình ảnh này xuống cho các anh cầm đồ để nhận dạng đối tượng vào cầm đồ, anh nhận dạng được.
Đưa vào cái chỗ hình ảnh cây xăng để chị bán cây xăng là sẽ nhận dạng đối tượng và mua xăng.
Thì chị nhận dạng là đối tượng Hiền này.
Thì đưa tiếp vào chỗ hiệu cầm đồ, nơi mà nó cầm đồ cái điện thoại.
Và cũng nhận dạng được.
Do vậy trên cơ sở ba cái nhận dạng chắc chắn như thế cùng cái hình ảnh như vậy.
Đường đi như vậy thì chúng tôi đã bàn trong ban chuyên án là ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tuy đã có cơ sở vững chắc xác định Hiền và An là hung thủ gây ra vụ án giết người cướp tài sản.
Nhưng việc truy tìm hung thủ lại hết sức khó khăn.
đặc biệt yêu cầu đặt tài sản
Đặc biệt, yêu cầu đặt ra.
Là phải nhanh chóng bắt được hai tên tội phạm tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng lại có hành vi vô cùng táo bạo, manh động.
Đặc biệt, có một nguồn tin làm ban chuyên án vô cùng sửng sốt.
Đối tượng Bùi Văn Hiền đang là nghi can số 1 trong vụ án cướp xe ôm tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Qua lời mô tả đặc điểm nhận dạng của nhân chứng, đối tượng đã dí dao vào cổ nạn nhân để cướp xe.
Và sau đó hắn bỏ trốn.
Rồi lại một lần nữa có hành vi giết người cướp tài sản.
Từ nhận định này, cơ quan điều tra đã đồng loạt triển khai các mũi trinh sát truy tìm tên tội phạm nguy hiểm. Đối tượng này cũng là một đối tượng là nghiện ma túy nữa. Đâm ra là khi mà lên cơn thèm thuốc.
Là đối tượng sẵn sàng thực hiện hành vi tội phạm của mình đến cùng. Đấy, như qua cái lời khai là thực hiện hành vi cướp xe máy trước đó và sau đó khi đến cái vụ án thứ hai là cái vụ án đối với cái chỗ Bùi Văn Nam ấy.
Mà đối tượng Hiền đã thực hiện hành vi để giết anh Bùi Văn Nam và sau đó là cướp tài sản.
Để thể hiện được rõ là đối tượng Hiền là đối tượng rất là manh động và sẵn sàng thực hiện hành vi đến cùng.
Quá trình điều tra gặp rất nhiều trở ngại.
Bởi cùng lúc đó xuất hiện hàng loạt thông tin khác nhau về Bùi Văn Hiền đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Có thông tin khẳng định Hiền đang có mặt ở Hà Nội.
Tiếp đó là các thông tin Hiền vừa xuất hiện tại địa bàn huyện Đà Bắc.
Đây là khu vực rừng núi rất hiểm trở.
Vừa có các đường tiểu ngạch ở giữa những cánh rừng.
Rất khó khăn cho quá trình xác minh và truy bắt tội phạm.
Với yêu cầu đặc biệt, mỗi khi có thông tin các trinh sát phải tiến hành rà soát hết sức kỹ càng, thận trọng địa bàn.
Nhiều trinh sát đã phải di chuyển suốt đêm ở các khu vực rừng núi hiểm trở.
Để tìm manh.
Hiện đang trú ngụ tại đâu.
Đối tượng Hiền này có một cái đặc điểm nhân dạng.
Giống, rất giống cái đối tượng cùng đi với lại cái đối tượng Bùi Văn An.
Thì lúc này đặt ra cho ban chuyên án cũng rất nhiều những cái giả thiết mà chúng tôi cũng rất là trăn trối.
Mà phải đưa ra nhiều cái nhận định rất là khác nhau.
Sau đó ban chuyên án và các đồng chí lãnh đạo cũng quyết định.
Là phải triệu tập và bắt bằng được cái đối tượng Hiền này.
Phương án bắt đối tượng Hiền được ban chuyên án tính toán kỹ lưỡng, đảm bảo an toàn, nhanh gọn, bí mật, bất ngờ.
Và tổ trinh sát chốt chặn ở nhà của Hiền đã báo cáo cho ban chuyên án là đã xác định được Hiền trở về nhà.
Và chập tối ngày 12 tháng 9 năm 2015.
Nhiệm vụ được phân công cho một tổ công tác đi theo tổ trưởng tổ dân phố đến gọi cửa để thu tiền sinh hoạt.
Xóm. Và khi đối tượng ra mở cửa.
Bước đầu Bùi Văn Hiền luôn quanh co chối tội và đưa ra những bằng chứng ngoại phạm.
Cũng như nói không quen biết với Bùi Văn An.
Tuy nhiên, khi cơ quan điều tra đưa ra các bằng chứng, những bất minh về tiền bạc của Hiền thì lúc bấy giờ hắn mới khai nhận.
Hắn nói có đi cùng với Bùi Văn An, hiện đã bỏ trốn khỏi địa phương, có hành vi sát hại anh Nam.
Vứt xác xuống đèo trên quốc lộ 6, khu vực Thông Khe, nhưng tất cả mọi việc.
Đều do An thực hiện, mình chỉ hỗ trợ.
Chúng tôi đã mời cùng tham gia đấu tranh và hỏi hỏi những cái thời gian bất minh, những cái tài sản bất minh, những cái đường sự vắng mặt bất minh của đối tượng thì đối tượng bắt đầu cúi đầu thừa nhận. Nhưng tuy nhiên khi mà đối tượng cúi đầu thừa nhận thì đối tượng này đổ cho người đồng bọn. Đồng bọn thì lúc này là bắt đầu đối tượng mới khai lên đối tượng Bùi Văn An. Thì khai lên đối tượng Bùi Văn An và đổ hết cho toàn bộ cái việc này cho An.
Là người chủ mưu, người rồi tổ chức, rồi chuẩn bị, rồi là người là rủ rê để sử dụng ma túy đá.
Đấy, và khai rằng toàn bộ hành vi do An gây lên.
Xác định đây là đối tượng khó đấu tranh và theo lời khai nhận của đối tượng, hắn đã vứt xác nạn nhân dưới vực.
Ban chuyên án phối hợp.
Với công an huyện Mai Châu, công an huyện Tân Lạc tìm suốt dọc đường của đèo Thung Khe.
Nhưng ở nơi đây, đồi núi nối tiếp nhau, địa hình rất hiểm trở, mây mù quanh năm.
Việc tìm ra xác nạn nhân là một điều vô cùng khó khăn.
Giả soát suốt một ngày mà tổ công tác vẫn không tìm thấy thi thể nạn nhân.
Tổ công tác báo về cho ban chuyên án để tính phương án khác.
Vì không thể chỉ căn cứ vào lời khai của đối tượng.
Có thể đối tượng khai gian dối nhằm kéo dài thời gian điều tra.
Đối tượng khai là ở cái đỉnh đèo Thung Khe.
Thì đèo Thung Khe là rất dài, là tổng cái đèo Thung Khe là 12 cây số.
Thì tiến hành rà soát từng vị trí, từng khu vực một.
Tuy nhiên thì rất là khó khăn thì không thể tìm được, không thể tìm được cái xác nạn nhân ở đâu.
Sau đó là tiếp tục lại đấu tranh.
Lại một cái tổ ở nhà đấu tranh để nó vẽ từng cái vị trí, từng đường đi.
chúng tôi đã tiến hành giả soát lại khu vực thông khe
Tuy nhiên rà soát rất là kỹ nhưng mà không phát hiện được tử thi.
Sau đó thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã tiến hành đấu tranh.
Tiếp tục với đối tượng và xác định lại khu vực đối tượng và yêu cầu đối tượng chỉ lại địa điểm.
Đối tượng chỉ là ở khu vực đường cua thuộc địa phận huyện Mai Châu.
Cũng không nhớ rõ là ở khu vực thung Khe, thung Nhuối.
Do đó thì chúng tôi đã tiếp tục mở rộng ngoài khu vực Thung Khe.
Đã tìm kiếm kỹ rồi thì chúng tôi mở rộng tìm kiếm ở khu vực sông Nhuối.
Đến cuối giờ chiều ngày 14 tháng 9, tổ công tác truy tìm xác nạn nhân đã phát hiện ra.
Xác tại đèo Thung Nhuối, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Có một xác chết nam giới đang trong tình trạng phân hủy mạnh.
Sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hòa Bình.
Và các đơn vị chức năng nhanh chóng có mặt phong tỏa.
Hiện trường thực hiện công tác điều tra.
Kết quả khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi cho thấy.
Hiện trường nơi phát hiện tử thi không phải là nơi hiện trường chính xảy ra vụ án.
Mà là hiện trường thứ hai nơi giấu xác.
Đây thể hiện bản chất và tính manh động của hung thủ sau khi gây án nhằm phi tang xác.
Gây cản trở cho cơ quan điều tra.
với các đơn vị chức năng nhanh chóng
Về tử thi thì toàn bộ vùng mặt và vùng cổ của tử thi bị phủ đen biến dạng.
Ban đầu xác định tử thi bị chết do siết cổ.
Thời gian tử vong khoảng hơn một tuần trước.
Tuy nhiên, thi thể bị phân hủy kia với anh Bùi Văn Nam có phải là một hay không?
Thì cần phải có chứng cứ khoa học xác minh để khẳng định chính xác.
Chưa có một điều gì là khẳng định đó là nạn nhân nam cả.
Đấy.

Nhân ở trong tình trạng gọi là đã phân hủy, mặt biến dạng. Đấy.
Cho nên là cái vấn đề đó là chúng tôi thấy là về mặt nhận diện như thế cũng chỉ là một kênh tham khảo thôi.
Nhưng để có căn cứ khoa học thì phải tiến hành lấy vân tay.
Nhưng mà vân tay thì các cái đầu ngón đã bị phân hủy và seo săn lại rồi.
Cho nên chúng tôi thực hiện cái việc vân tay không được.
Cuối cùng chúng tôi quyết định là phải lấy để mẫu giám định gen.
Ngay lập tức, phòng kỹ thuật hình sự đã tiến hành lấy mẫu để trưng cầu viện kỹ thuật hình sự giám định ADN của tử thi.
Thì tại đây đã cho kết quả.
Sau khi thu mẫu của tử thi tại hiện trường và thu mẫu so sánh là mẹ đẻ của anh Bùi Văn Nam.
Thì gửi cơ quan giám định.
Sau đó là có kết quả giữa tử thi tại hiện trường.
Và mẹ của, tức là đẻ của Bùi Văn Nam thì hai mẫu đó là đồng nhất gen với nhau.
Thế là xác định đó chính xác là anh Bùi Văn Hai.
Xác nạn nhân được tìm thấy, một đối tượng đã bị bắt.
Còn đối tượng còn lại là Bùi Văn An, hiện đang lẩn trốn ở đâu chưa rõ.
Có khả năng sau khi cập nhật thông tin trên các trang mạng xã hội.
Thấy đồng bọn của mình là Bùi Văn Hiền đã bị bắt.
Nên An đã nhanh chân trốn chạy trước sự truy đuổi gắt gao của cơ quan điều tra.
Lúc này có rất nhiều thông tin trái chiều đã xuất hiện.
Có thông tin đối tượng An đã bỏ đi theo hướng đi Ninh Bình.
Chúng tôi cũng có dùng cái sử dụng cái biện pháp nghiệp vụ.
Thì An cũng cho nó nói rằng là nó đang muốn đi miền Nam.
Nhưng thiếu tiền, chưa có tiền và đang tìm cách để quay tiền.
Chính vì cái việc này thì đêm 14 chúng tôi và công an huyện Lạc Sơn chia thành nhiều tổ.
Cảnh sát giao thông có, cảnh sát hình sự.
Có các cảnh sát.
Phụ trách xã có.
Nhưng mà tất cả chúng tôi đều mặc dân sự để hóa trang, để mật phục.
Vì là sợ rằng là trong đêm thì đối tượng nó sẽ di chuyển khỏi địa bàn Lạc Sơn.
Và chúng tôi trong cả cái đêm đó là mật phục ở các tuyến đường, các ngả đường.
Nhưng lại không được lộ.
Và phải kiểm tra được chặt chẽ tất cả người ra vào cái khu vực xóm đó.
Mọi ngả đường từ tỉnh Hòa Bình đi ra các tỉnh lân cận.
Như Ninh Bình, Hà Nội, Phú Thọ, Sơn La được chốt chặn.
Quyết tâm của ban chuyên án lúc này là cần phải bắt được An trong thời gian ngắn nhất.
Vì nếu không, y trốn sang bên kia biên giới hoặc nguy hiểm hơn.
Y lại có khả năng gây án trên đường tẩu thoát.
Trước các phương tiện thông tin đại chúng được cập nhật liên tục.
Về vụ án giết người cướp taxi tại huyện Lạc Sơn dường như làm đối tượng nóng ruột.
Đối tượng đã liên tục di chuyển khỏi địa điểm mà mình vừa đặt chân đến.
Để trốn tránh sự giả soát của cơ quan điều tra.
Có nhiều cái thông tin nó trái chiều là đối tượng này thấy có xuất hiện.
Ở cái hướng đi về hướng Ninh Bình.
Kể cả đồng chí trưởng ban cũng như là đồng chí trưởng phòng, quyền trưởng phòng đồng chí.
Cũng đã phân một tổ công tác xuống địa bàn Ninh Bình, xuống địa bàn Hà Nội.
Để theo cái nước đi nước bước của đối tượng Tuấn An.
Tuy nhiên thì có một cái điều đặc biệt là khi anh em chúng tôi đã xây dựng kế hoạch.
Thì vẫn cần một tổ công tác nằm ở tại khu vực nhà An.
Có một cái hiện tượng lạ.
Xác định là đối tượng Bùi Văn An vẫn đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Lạc Sơn.
Và địa bàn xã Thượng Cốc.
Thì chúng tôi phối hợp với phòng hình sự.
Thứ nhất là thắt chặt là tại địa bàn xã Từ Cốc.
Nơi đối tượng có rất nhiều mối quan hệ.
Thứ nhất anh em trong gia đình, bạn bè và người thân.
Qua các cái biện pháp trinh sát thì chúng tôi xác định đối tượng Bùi Văn An đang.
Lẩn trốn tại một nhà dân.

Xác định được đối tượng Bùi Văn An đang lẩn trốn.
Ở ngôi nhà gần bìa rừng ở xã Thượng Cốc.
Khoảng 100 cán bộ chiến sĩ đã chia ra làm 3 tổ công tác.
Bao vây khu rừng, các đoạn đường quanh xã.
Chờ đến nửa đêm, các vòng vây dần được khép chặt.
đông loạt bất ngờ tiếp cận để khống chế đối tượng
Tại cơ quan điều tra, hai kẻ sát nhân đã khai nhận.
Do nghiện game và ma túy đá.
Chúng đã lên kế hoạch cướp ô tô.
Lấy tiền tiêu xài và chuẩn bị sẵn dao và dây thừng để gây án.
Sau khi chơi ma túy xong, hai đối tượng đã rủ nhau đi cướp xe ô tô.
Trên đường đi thấy đường vắng vẻ, An giả vờ yêu cầu dừng xe để đi vệ sinh.
An vừa mở cửa để đi ra ngoài.
Hiền vùng lên, quàng dây thừng xiết cổ anh Nam.
Vốn to khỏe.
Anh Nam vùng vẫy chống cự nhưng bị An từ ngoài chui vào xe giúp sức.
Giữ lấy tay chân để khống chế nên anh Nam dần dần bất động rồi tử vong.
Sử dụng ma túy đá vào thì không kiểm soát được bản thân.
Bây giờ tôi chỉ thấy là rất hối hận và không biết làm thế nào để bù đắp cho gia đình nhà nạn nhân.
Với lại là giờ bố mẹ tôi.
Thì cũng sắp già hết rồi.
Nhà thì có mỗi đứa con trai.
Bây giờ tôi gây ra chuyện như này thì tôi không biết là bao giờ có ngày về để hòa nhập với cộng đồng.
Với lại là tôi chỉ mong nạn nhân ở trên cao tha thứ cho chúng tôi.
Lỗi lầm chúng tôi gây ra. Qua.
Vụ việc này thì rút ra mấy cái bài học kinh nghiệm cụ thể như thế này.
Cái thứ nhất là phải có cái sự lãnh chỉ đạo toàn diện trực tiếp của lãnh đạo.
Để sớm có những cái định hướng và quyết đáp cụ thể từng vấn đề.
Cái thứ hai nữa là phải huy động được các lực lượng tập trung.
Đặc biệt là cái sự phối kết hợp giữa các lực lượng, kể cả là trong tỉnh và ngoài tỉnh.
Cái thứ ba nữa là phải làm tốt cái phát động phong trào quần chúng.
Đặc biệt là liên quan đến việc cung cấp các thông tin có liên quan để phục vụ cho cái việc điều tra truy tìm thủ phạm.
Đúng 10 ngày sau khi vụ án cướp tài sản và giết người xảy ra.
Với sự vào cuộc đầy quyết tâm của ban chuyên án.
Nghi phạm Bùi Xuân An và Bùi Văn Hiền đã bị bắt giữ, đối diện với sự trừng trị của pháp luật. Đây là chiến công xuất sắc của Công an tỉnh Hòa Bình.